Bác kháng cáo của tất cả các bị cáo và nguyên đơn dân sự có kháng cáo trong vụ án tại Ngân hàng Đông Á, gọi tắt là DAB.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm vào ngày hôm qua đã tuyên y án trung thân đối với Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc DAB.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trần Phương Bình đóng vai trò chủ mưu cầm đầu trong vụ án gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng.
Do đó, bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình tuyên phạt tù chung thân. Bị cáo Phùng Ngọc Khánh tuyên nguyên là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần M và C 18 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 2 năm tù đến 7 năm tù. Đồng thời không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của nguyên đơn dân sự và người có liên quan.